Từ hôm nay 20 tháng 2 năm 2018, những nội dung quan trọng tại Nghị định 06 về chính sách hỗ trợ ăn trưa đối với trẻ em mẫu giáo và chính sách đối với giáo viên mầm non bắt đầu có hiệu lực.
Các chính sách này bao gồm giáo viên mầm non dạy 2 buổi một ngày tại lớp ghép từ 2 độ tuổi trở lên hoặc dạy tăng cường tiếng Việt lớp có trẻ em là người dân tộc thiểu số ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Đặc biệt khó khăn được hỗ trợ thêm một khoản tiền là 450.000 đồng một tháng tính theo tháng thực dạy trong năm.
Đối với giáo viên mầm non, bao gồm cả phó hiệu trưởng, làm việc theo chế độ hợp đồng lao động trong định mức giáo viên ở các cơ sở giáo dục mầm non công lập.
Nếu đủ tiêu chuẩn chức danh giáo viên mầm non hạng 4 trở lên thì được ký hợp đồng lao động, xếp lương ở chức danh giáo viên mầm non hạng 4.
Đối với giáo viên mầm non, bao gồm cả hiệu trưởng, phó hiệu trưởng, trực tiếp chăm sóc, giáo dục trẻ em dân tộc thiểu số thuộc vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Được thanh toán tiền mua tài liệu học tập, không tính tài liệu tham khảo tiếng nói và chữ viết của người dân tộc thiểu số và được trả không quá 3 năm.